Sáng ngày 16 tháng 5, Hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng khai mạc hội nghị.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước.
Trước hết tôi xin được thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhiệt liệt hoan nghênh.
Chào mừng các đồng chí đã về dự hội nghị lần thứ 10 Ban Chấp hành Trung ương Đảng của chúng ta hôm nay.
Nhân đây tôi cũng xin chân thành cảm ơn các đồng chí đã dành cho chúng tôi những cái tình cảm rất là trìu mến, thân thiết.
Và luôn luôn ủng hộ Bộ Chính trị, Ban Bí thư để hoàn thành thực hiện tốt những nhiệm vụ trong thời gian vừa qua.
Lần này chủ yếu tập trung chuẩn bị cho đại hội các cấp.
và tiến tới đại hội các cấp
Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thế còn những cái nội dung khác nó là thường xuyên rồi.
Đúng không? Trọng tâm lần này là cái đó.
Mà lần này là Trung ương cho ý kiến bước đầu về một số các cái đề cương văn kiện của Đại hội lần thứ 13.
Cái văn kiện trung tâm là báo cáo chính trị.
Tôi cũng phải nói rõ thế.
Cùng với báo cáo chính trị thì sẽ có cái báo cáo.
Tổng kết 10 năm thực hiện chiến lược, cương lĩnh.
Đặc biệt là cái cương lĩnh xây dựng phát triển đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Chúng ta sửa đổi năm 2000.
Và có nhìn lại 30 năm thực hiện cương lĩnh.
Để làm gì?
Để làm cái nền, có cái con mắt nhìn toàn diện tổng thể.
Để chúng ta định hướng bàn cái chiến lược sắp tới.
Chứ không phải lần này bàn cái này để sửa đổi cương lĩnh.
Trung ương đã quyết định là chưa đặt vấn đề sửa đổi cương lĩnh.
Tôi nói rõ cái ý như thế.
Nói báo cáo chính trị là trung tâm không có nghĩa là chỉ có báo cáo chính trị.
Cùng với báo cáo chính trị thì có cái báo cáo tổng kết về cương lĩnh là như thế.
Rồi có hai cái báo cáo chuyên đề rất quan trọng.
Một là cái báo cáo về kinh tế xã hội.
Mà lần này đặc biệt là chúng ta phải.
Tổng kết thực hiện cái chiến lược kinh tế phát triển.
Từ năm 2011 cho đến năm 2000.
Để làm cơ sở xây dựng cái chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm tới.
Kinh tế là trung tâm.
Lâu nay thường vẫn có một cái báo cáo.
Nhưng là báo cáo chuyên đề.
Nó không trùng với báo cáo chính trị.
Nó phải cụ thể hóa hơn.
Tôi nói từng cái tính chất cái báo cáo này.
Một cái báo cáo chuyên đề thứ hai rất quan trọng.
Là một số vấn đề về xây dựng Đảng.
Và việc thi hành điều lệ Đảng.
Để xem xét có cần thiết phải sửa đổi điều lệ Đảng tại đại hội sắp tới không.
Tùy chúng ta tổng kết.
Nhưng mà báo cáo kinh tế là trung tâm.
Xây dựng Đảng là then chốt.
Cũng là hai cái báo cáo chuyên đề.
Đi sâu vào hai cái lĩnh vực khó, phức tạp và đặc biệt quan trọng này.
Nó không được trái với báo cáo chính trị.
Phải theo báo cáo chính trị.
Nhưng mà lại không nhắc lại báo cáo chính trị một cách chung chung.
Nó có điều kiện nói cụ thể hơn.
Còn trong báo cáo chính trị cố gắng đừng kể la liệt những con số.
Rồi nói quá chi tiết cụ thể.
Thì giữa các báo cáo nó sẽ trùng lắp nhau.
Trung ương đã quyết định thành lập mấy cái tiểu ban cơ mà.
Có phải chỉ có từ một tiểu ban đâu.
Có tiểu ban báo cáo chính trị.
Có tiểu ban báo cáo kinh tế.
Có tiểu ban báo cáo xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Và có cái tiểu ban báo cáo chính trị.
Thì làm luôn cái việc là tổng kết cương lĩnh.
Còn báo cáo kinh tế.
Tiểu ban kinh.
Tế thì vừa là báo cáo kinh tế để phục vụ cho cái báo cáo chính trị.
Nhưng đồng thời chủ yếu tập trung tổng kết chiến lược 10 năm thực hiện kinh tế là 10 năm qua.
Và chúng ta xây dựng cái chiến lược 10 năm tới.
Cái này cũng quan trọng lắm.
Như vậy nói cái đại hội 13 không phải chỉ cho đến 2026 phải không? 2021 26.
Phải có tầm nhìn chiến lược hơn.
Nhìn lại cả quá khứ.
Và hướng tới cả tương lai.
Cái chiến lược là thế nào?
Chúng ta định hướng cái mốc là đến năm 2026 là một cái mốc này.
Năm 2030 là một cái mốc rất quan trọng.
Là 100 năm thành lập Đảng, phải không?
Và cái đến năm 2000.
Năm thành lập nước.
Vậy thì chúng ta định hướng, hình dung ra nước ta vào năm 2030 sẽ là thế nào?
Rồi đến năm 2045 nước ta sẽ hình dung ra như thế nào?
Mang tầm chiến lược.
Tôi nói như vậy vô cùng khó.
Không phải dễ đâu.
Và mấy hôm nay, hôm qua họp Bộ Chính trị, hôm kia họp chủ chốt.
Tôi cũng đã nói rồi.
Tất cả các địa phương cũng phải theo cách này.
không phải chính mình
Không phải chỉ nhăm nhăm vào chuẩn bị nhân sự.
Không phải chỉ có báo cáo như là báo cáo thành tích hàng năm ấy, không phải.
Cũng phải phân tích cả quá trình của mình như thế.
Và sắp tới thì hình dung xem tỉnh ta, địa phương ta, bộ ta đến 2030 nó sẽ ra sao.
Đến 2045 nó sẽ là cái gì?
Khó lắm, không dễ đâu.
Cho nên các đồng chí phải nghiên cứu hết sức công phu.
Như vậy lần này so với các lần khác nó có cái, với các lần trước nó có cái khác là có nhìn về lâu dài trước mắt.
Có cái quay lại nhìn cái quá khứ để tổng kết cả quá trình.
Tôi chỉ nói một ví dụ bây giờ thôi.
Thời kỳ quá độ là thế nào?
Đổi mới chính trị và đổi mới kinh tế là thế nào?
Đổi mới chính trị có phải đổi mới chế độ chính trị không?
Đổi mới chính trị là đổi mới hệ thống chính trị.
Tổ chức bộ máy, nhân lực, phương thức, lề lối làm việc.
Hiểu cho nó đúng những cái đó.
Hay bây giờ nói cái kinh tế thị trường và định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thế vừa qua kinh tế thị trường phát triển đến thế được chưa?
Có bảo đảm định hướng xã hội chủ nghĩa không?
Có lệch về phía nào không?
Các thành phần kinh tế, các chế độ sở hữu thế nào?
Bây giờ chế độ sở hữu ta là thế nào?
Công hữu, tư hữu, hỗn hợp.
Các thành phần kinh tế thì có nhà nước, tập thể, tư nhân, hỗn hợp.
Có đầu tư nước ngoài vào nữa.
Bây giờ cứ kêu gọi đầu tư nước ngoài vào thật nhiều.
Cứ ký kết thật nhiều.
Thì rất hoan nghênh.
Hội nhập kinh tế nhưng là phải độc lập tự chủ cơ.
Bây giờ kinh tế tư nhân đang phát triển rất tốt.
Mà hôm qua tôi có nói là đừng có kỳ thị với kinh tế tư nhân.
Thậm chí tôi đề nghị sắp tới nơi nào làm tốt phải biểu dương khen thưởng.
Thậm chí phong danh hiệu anh hùng cho doanh nghiệp tư nhân được không?
Không kỳ thị.
Nhưng mà đồng thời anh nào có sai thì ta sửa.
Nhà nước cũng thế, không phải nhà nước tất cả cái gì cũng tốt.
Kinh tế nhà nước có mặt tốt nhưng có mặt mà vừa rồi là rất nhiều cái thất thoát đấy.
Nhưng mà từ chỗ thất thoát thế rồi lại coi nhẹ.
Cái kinh tế nhà nước lại thôi chuyển sang tất cả tư nhân thì có đúng không?
Tôi nói ví dụ như vấn đề đấy có cần bàn không?
Lần này ba mang cái tầm chiến lược như thế.
Tôi nói ví dụ thành phố Hồ Chí Minh 10 năm nữa, 15 năm nữa sẽ là thế nào?
Có hình dung được hết không?
Hà Nội sẽ là thế nào?
Cứ nói thành phố thông minh, thành phố xanh, đấy là cách nói.
Để một khía cạnh đi vào cái cuộc cách mạng công nghiệp mới này thôi.
Còn nước ta đến năm 2030 sẽ là nước gì?
Nước công nghiệp phát triển hay là một nước phát triển hay là một nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Nội hàm của nó là cái gì?
Năm 2001 chúng ta đã xác định đến năm 2020 nước ta cơ bản trở thành một nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Nhưng mà đã trở thành một nước công nghiệp theo hướng hiện đại chưa? Phải thay đổi rồi. Không dùng cái từ ấy nữa rồi.
Thế sắp tới nó sẽ là cái gì? Khó lắm các đồng chí ạ. Cả lý luận và thực tiễn, và hiểu biết rất sâu sắc thực tiễn cả trong nước và quốc tế.
Văn kiện là thế đấy.
Không phải cốt có cái báo cáo đại hội nào.
Giống đại hội nào lại mở đại hội trước ra xem rồi lại xem rồi.
Cuối cùng đứng ra sức tăng cường, nâng cao, đẩy mạnh, cứ hô hào thế thôi.
Không thiết thực. Có nên đổi mới đi không?
Họp đại hội có nhất thiết phải dài.

Trực tiếp hay không trực tiếp bí thư tại đại hội, rồi thường vụ được là bao nhiêu, tuổi các thứ thế nào, còn nhiều cái khác nữa.
Mà cái này đòi hỏi tập hợp trí tuệ. Đây là đòi hỏi trí tuệ của Trung ương đấy, của chúng ta đấy.
Mà trí tuệ ấy cuối cùng nó thể hiện ra văn kiện đấy.
Mà văn kiện là để định hướng, để làm chứ không phải để nói.
Đây là thực tiễn, đây không phải lý luận suông.
Nhưng mà lại không có lý luận thì không có phong trào cách mạng.
Tôi gọi sơ sơ thế thôi.
Muốn nói trọng tâm lần này chúng ta bàn thảo luận cho thật tốt cái chỗ này đi.
Từ chỗ đó mới ra cách làm.
Phân công thế nào, từng nhóm thế nào, khảo sát thế nào, nghiên cứu lý luận thế nào, chia từng nhóm ra làm sao.
Tôi muốn nói nhấn thêm một cái ý này thôi để các đồng chí thấy vị trí yêu cầu.
Tính chất rất quan trọng của cái đại hội sắp tới.
Và trong cái đại hội ấy, nhân sự đã rất quan trọng và rất khó rồi.
Nhưng mà vấn đề nội dung này này càng quan trọng hơn.
Để sau này khi đại hội công bố ra, dân người ta thấy phấn khởi thế nào, tin tưởng thế nào vào cái đường lối của chúng ta.
Tức là hôm nay chúng ta bàn những vấn đề nó mang tính hệ.
vừa qua trung ương đã cho thành lập các tiểu ban
Qua Trung ương đã cho thành lập các tiểu ban.
Các tiểu ban hoạt động rất tích cực.
Báo cáo các đồng chí là họp thường xuyên.
Hội thảo khá nhiều.
Bộ Chính trị cũng đã nghe.
Tiểu ban cũng họp mấy lần rồi.
Nhưng vẫn cảm thấy chưa yên tâm.
Mới là bước đầu thôi.
Nhưng mà đây bước mở đầu cũng rất là quan trọng.
Nếu như lần này Trung ương thảo luận kỹ cho những cái đó, thống nhất được định hướng ấy.
Thì anh em làm sẽ rất là thuận, rất là tốt.
Mà hôm nay mới là cho ý kiến về tư.
Tưởng, chủ đề, tiêu đề, kết cấu, đề cương.
Cho nên tôi nói cái hội nghị này rất quan trọng.
Mặc dù thời gian có thể ngắn thôi.
Anh em chuẩn bị đã rất kỹ nhưng mới là bước đầu thôi.
Nhưng mà là bước đầu mở đầu rất quan trọng.
Lần này Trung ương chúng tôi cũng đề nghị là nên đổi mới đi.
Đổi mới cách làm.
Thật sự cầu thị.
Mà hôm họp với các đồng chí lão thành ở đây tôi đã nói rồi.
Mời các đồng chí lão thành có kinh nghiệm.
Các đồng chí lãnh đạo dù tuổi cao nhưng còn trí tuệ.
Có nhiều kinh nghiệm.
Tận dụng tối đa trí tuệ của các đồng chí này.
Các tầng lớp trí thức trong nước, ngoài nước.
Làm cho tốt đi.
Hôm vừa rồi anh Phúc làm cái hội nghị mà một số nhà chuyên gia là tôi nói đi nói lại mãi là rất hoan nghênh.
Nhưng nên nhiều hơn nữa.
Chia làm nhiều chủ đề, nhiều chuyên đề, nhiều đối tượng.
Nghe, cọ sát với nhau, thảo luận với nhau.
Rồi cuối cùng cần.
Biểu quyết rồi trình đại hội.
Mai kia cứ thế mà làm.
Tôi muốn nói một tí về ý nghĩa tầm quan trọng của hội nghị lần này.
Vấn đề đặt ra cho hội nghị lần này.
Và cái đích đạt được cho hội nghị lần này muốn là như thế.
Tôi tin là chúng ta đã có cả quá trình lâu năm rồi.
Nhiều đồng chí có kinh nghiệm lắm ở đây rồi.
Trên tất cả các lĩnh vực có mặt rồi.
Để cuối cùng.
Sau hội nghị này.
Trung ương thống nhất cao.
Có được một cái đề cương.
Tài liệu đã gửi các đồng chí rồi.
Cho nên là.
Xin nói thêm nhấn mạnh thế.
Với cái mong muốn là cuối hội nghị này.
Chúng ta có được một cái quyết định thật tốt, chuẩn xác.
Và chúc hội nghị của chúng ta thành công.